Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 6 giờ ngày 20 tháng 6, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Và đã bước sang ngày thứ 65 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tính đến thời điểm này, Việt Nam có tổng cộng 209 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay.
Không có nguy cơ lây nhiễm ra cộng đồng.
Trong 349 ca mắc, số ca điều trị khỏi là 326 ca, số ca còn đang điều trị là 23 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 10.500 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 162 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 9.387 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 951 người.